Ngày 12 tháng 1 tại Hà Nội, trường Đại học FPT đã tổ chức lễ hội Tết Dân gian ba miền.
Tái hiện lại những nét văn hóa Tết cổ truyền dân tộc, thu hút đông đảo học sinh sinh viên.
Trong đó có nhiều du học sinh quốc tế cùng tham gia.
Ban tổ chức đã sắp xếp bài trí, tạo những khoảng không gian gần gũi với Tết cổ truyền Việt Nam.
Lễ hội diễn ra với nhiều hoạt động phong phú.
Mang đến một hoạt động ý nghĩa cho các bạn sinh viên những ngày cuối năm.
Lễ hội Tết Dân gian năm nay, bọn em muốn tổ chức để dành cho không chỉ là các bạn sinh viên.
Đang sinh sống học tập tại miền Bắc này mà các bạn ấy có cơ hội trải nghiệm văn hóa.
Trên toàn bộ lãnh thổ đất nước. Và thứ hai là có cơ hội để có thể các bạn sinh viên.
Tại các miền khác nhau, nhất là họ nhớ về cái Tết ở quê hương họ.
Và thứ hai là họ trải nghiệm các Tết ở vùng miền khác.
Và sau đấy thì các bạn sinh viên quốc tế họ có thể hiểu thêm và cụ thể hơn.
Về cái Tết tại Việt Nam.
Bên cạnh những chương trình văn nghệ hấp dẫn.
Lễ hội Tết dân gian ba miền thu hút nhiều người dân tham gia.
Với những hoạt động như viết thư pháp, nặng tò he, gói bánh chưng.
Bên cạnh đó, các gian hàng tại lễ hội đều gắn với chủ đề Tết dân gian.
Giúp các bạn trẻ hiểu thêm về văn hóa dân tộc.
Mình cảm thấy là những hoạt động ở đây là rất là đặc sắc và đa dạng.
Thì mình cảm thấy rất là hấp dẫn với những cái hoạt động này.
Mình là người miền Trung ấy, thì đây là dịp cuối năm cũng là gần đến Tết rồi.
Và tham gia cái buổi Tết dân gian hôm nay là mình cảm thấy rất là nhớ nhà.
Lần đầu tiên tham gia Tết Việt Nam, được tự tay làm và thưởng thức những món ăn cổ truyền.
Chơi trò chơi dân gian, tìm hiểu về nền văn hóa mới lạ cùng sinh viên bản địa.
Khiến các bạn du học sinh cảm thấy rất hứng thú.
Đây là lần đầu tiên tôi được tham gia vào không khí Tết cổ truyền ở Việt Nam.
Tôi cảm thấy rất vui và hào hứng.
Tết ở đất nước các bạn có nhiều phong tục độc đáo.
Khiến tôi cảm thấy rất thích thú và bất ngờ.
Không khí Tết ở đất nước các bạn thật là tuyệt vời.
Tôi thích nhất là hoạt động nặn tò he và gói bánh chưng.
Tôi muốn được tham gia vào những hoạt động như thế này thêm nhiều lần nữa.
Với những hoạt động phong phú và ý nghĩa.
Lễ hội Tết dân gian ba miền đã mang đến cho những người tham gia một không khí vui tươi và ấm cúng.
Góp phần bảo tồn được những nét đẹp văn hóa truyền thống của Tết cổ truyền dân tộc.